Khi thấy lực lượng công an, nam thanh niên đã dùng gậy tấn công nhưng đã bị khống chế.
Vụ việc xảy ra tại khu vực phường 12 quận 11 tp hcm.
Công an quận 11 cho biết đã lấy lời khai của nam thanh niên tên Phồng Kim Hiếu, 34 tuổi.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào trưa ngày 13 tháng 11, khi nhận được tin báo của quần chúng về việc có một thanh niên.
Biểu hiện bất thường ném đá vào nhà người dân nên công an phường 12 quận 11 đã cử lực lượng xuống xác minh.
Khi hai cán bộ công an xuống hiện trường yêu cầu Hiếu hợp tác về trụ sở công an để làm việc.
Thì Hiếu đã cầm một cây gậy tấn công lực lượng.
Một đồng chí công an đã nhanh chóng khống chế được Hiếu đưa về trụ sở.
Cán bộ bị tấn công chỉ bị xây sát nhẹ và diễn biến của vụ việc được một người đi đường.
Quay clip lại và đăng tải lên mạng xã hội.